Trong khi nhu cầu giải tỏa công suất cho các dự án điện gió, điện mặt trời ở khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận đang vô cùng cấp bách.
Thì việc triển khai các dự án truyền tài ở khu vực này vẫn chưa thể đồng bộ tiến độ.
Sự phát triển nóng của các nhà máy điện mặt trời đã dẫn tới tình trạng đa số các đường dây trạm biến áp.
Từ 110 tới 500 kV trên địa bàn hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận đều quá tải.
Trong khi đó, các dự án lưới điện nhằm giải tỏa công suất cho các nhà máy điện mặt trời lại gặp không ít khó khăn. Nguyên nhân.
Là do các vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng, chuyển đổi mục đích sử dụng với một số điểm cột qua rừng tìm kiếm nhà thầu.
Để đẩy nhanh tiến độ các dự án, bảo đảm quyền lợi cho các chủ đầu tư cũng như ngành điện.
Thời điểm này rất cần sự vào cuộc của các bộ ban ngành, các cấp chính quyền trong việc đẩy nhanh tiến độ thẩm tra thẩm định các dự án.
Các thỏa thuận hướng tuyến vị trí trạm, rút ngắn thời gian thỏa thuận hướng tuyến vị trí.
Phê duyệt kế hoạch sử dụng đất, đặc biệt là công tác giải phóng mặt bằng.